Công an huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Bốn về hành vi hiếp dâm, cướp tài sản.
Vào tối ngày 8 tháng 6 năm 2015, thấy một người phụ nữ 20 tuổi ngồi một mình gần bờ biển.
Lợi dụng trời tối, Bốn đã nảy sinh ý định hiếp dâm.
Trong khi đang chuẩn bị thực hiện hành vi phạm tội, bị người phụ nữ chống cự quyết liệt, la hét kêu cứu nên những người dân gần đó nghe thấy chạy đến giúp đỡ.
Bốn đã cướp lấy điện thoại di động của nạn nhân rồi bỏ chạy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt giữ Bốn và hoàn thiện hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.